Với chỉ cùng một diện tích, trong khi trồng lúa chỉ mang lại khoảng 30 triệu đồng một hectare.
Nhưng với cây dược liệu thì lại có thể thu về gấp 5 đến 6 lần.
Và nắm bắt được điều này thì thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã chủ động thay thế các loại cây trồng kém năng suất.
Từ đó mang lại khởi sắc trên các vùng quê nghèo nơi đây.
Đây là 7 hectare tỏi của 16 hộ gia đình ở thôn Lao Trải, xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát.
Thời điểm này, cây tỏi sinh trưởng phát triển tương đối tốt và đang trong thời kỳ xuống củ.
Với 1 hectare, dự kiến năng suất đạt 12 tấn, giá bán là 15 đồng một kg.
Thu nhập của người dân sẽ đạt khoảng 160 triệu đồng.
Năm đầu tiên này canh tác được cái thuận lợi, một số những cái thành công nhất định.
Và cái đảm bảo được là cái khi mà cái đầu ra của bà con thì chúng tôi bao tiêu.
Để bà con không phải suy nghĩ gì về việc không bán được cây tỏi này đi.
Hiện nay, toàn huyện Bát Sát đã có khoảng 50 hectare diện tích người dân tham gia trồng tỏi.
Ngoài ra, huyện cũng hướng dẫn người dân trồng gần 200 hectare cây dược liệu khác.
Như xuyên khung, đương quy, bạch chuột.
Trong đó, nhà nước hỗ trợ giống, doanh nghiệp cam kết thu mua sản phẩm.
Theo hình thức ứng trước các loại phân bón và hỗ trợ cước vận chuyển.
Bước đầu cho thu nhập cao hơn nhiều so với các loại cây trồng khác.
Đối với cây tỏi thì năm đầu tiên đưa vào, bà con nhân dân cũng đã áp dụng khoa học kỹ thuật.
Và cái năng suất cũng đã so với cái địa phương khác.
Đã đảm bảo được cái về cái thích nghi của cây tỏi này đối với đồng đất ở tại Quang Kim.
Thực hiện cái chương trình chuyển đổi cơ cấu thì huyện Bát Xát từ năm 2010.
Bước đầu đưa một số cây trồng xuống ruộng như cây đương quy, cây lê tay nung và cây tỏi.
Tất cả những cái diện tích.
Chuyển đổi trên đất ruộng là đều sinh trưởng phát triển là tốt.
Theo đánh giá của cơ quan nông nghiệp thì chắc chắn là sẽ hứa hẹn là sẽ cho mùa màng sẽ được một mùa màng thu hoạch tốt.
Đặc biệt là cái chuyển đổi nhận thức cho người dân, đó là được chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Và biết làm giàu ngay trên chính mảnh đất của mình.
Để đa số người dân vùng cao có thể tiếp cận được với cách làm giàu theo hướng chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Huyện Bát Sát cũng đang triển khai xây dựng các tiểu vùng chuyên canh tập trung.
Đầu tư ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất để nâng cao hiệu quả và tạo ra thương hiệu các sản phẩm hàng hóa của địa phương.